Trong vài tháng gần đây, nhiều người dân đã ngang nhiên đổ đất san lấp mặt bằng, lấn chiếm hành lang đường bộ.
Và đất lâm nghiệp dọc quốc lộ 28 đoạn qua địa bàn xã Quảng Sơn, huyện Đắk Cơ Long để dựng nhà trái phép.
Điều đáng nói là hoạt động này diễn ra công khai, nhưng chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng.
Lại viện nhiều lý do không thể ngăn chặn.
Đây là những căn nhà được người dân ngang nhiên dựng lên trên đất hành lang quốc lộ 28 đoạn qua thôn Đồng Tiến.
Xã Quảng Sơn, nói là nhà nhưng trên thực tế được làm rất tạm bợ bằng khung sắt mái tôn và vách tôn rất sơ sài.
Diện tích khoảng 20 m hai với kinh phí khoảng 10 triệu đồng mỗi căn.
Sau khi dựng xong, đa số các căn nhà này được khóa cửa không có người ở.
Hoặc cho một số hộ dân ở tỉnh khác đến địa phương làm thuê ở để che mắt chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng.
Khi được hỏi, người dân đưa ra rất nhiều lý do như hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Không có đất ở, dựng nhà để bảo vệ rừng mà không thừa nhận việc làm sai trái của mình. Thứ nhất là không có nợ tiền bạc vốn thì là đổ xuống đấy mà đầu tư lại phủ xanh đất trống núi trọc rồi. Đấy, bây giờ là nhà không có mà ở.
Theo thống kê, từ cuối tháng 2 năm 2019 đến nay, đã có hàng chục trường hợp san lấp mặt bằng.
Làm nhà trái phép trên đất hành lang quốc lộ 28 và đất lâm nghiệp thuộc tiểu khu 1674 đoạn qua thôn Quảng Tiến.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đắc Nơ Tao quản lý.
Trong đó rầm rộ nhất là vào nửa cuối tháng 3 năm 2000.
Tại khu vực này liên tiếp mọc lên 7 căn nhà trái phép. Đối tượng thì toàn lợi dụng vấn đề mà ban đêm, lợi dụng ngày nghỉ, ngày lễ Tết để thực hiện. Do vậy nên là rất là khó khăn. Chúng tôi đã phối hợp và lập biên bản vi phạm hành chính, yêu cầu các hộ dân đó sẽ khắc phục.
Trong cái thời gian tới thì các hộ dân này mà không thực hiện yêu cầu tháo dỡ.
Thì chúng tôi sẽ phối hợp với lại chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng xây dựng kế hoạch tổ chức cưỡng chế.
Tình trạng bảo kê làm nhà trái phép, mua bán trái phép đất rừng, lấn chiếm hành lang giao thông trên quốc lộ 28.
Thuộc địa bàn xã Quảng Sơn diễn ra hết sức phức tạp.
Cơ quan công an đã vào cuộc điều tra khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với nhiều đối tượng bảo kê.
Tuy nhiên đến nay tình trạng trên vẫn ngang nhiên tiếp diễn, thậm chí còn công khai khiến dư luận bức xúc.
Nếu chính quyền địa phương không có giải pháp xử lý ngăn chặn kịp thời ngay từ ban đầu.
Sẽ tạo tiền lệ xấu, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.